Thưa quý vị, ngày 27 tháng 6, 4 người đã thiệt mạng và 3 người khác bị mất tích trong trận lở đất ở huyện Vấn Xuyên thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Tây Nam Trung Quốc.
Tình trạng sạt lở đất xảy ra ở hai khu vực thuộc huyện Vấn Xuyên do mưa to trong thời gian ngắn.
Theo chính quyền địa phương, tính đến 17 giờ theo giờ địa phương, hơn 900 người đã phải sơ tán do lở đất và không có ngôi nhà nào bị hư hại.
Hiện nhà chức trách địa phương đã cử 500 nhân viên tham gia vào chiến dịch cứu hộ, cũng như các nhân viên sửa chữa đường xá, đồng thời theo dõi và đánh giá nguy cơ xảy ra các thảm họa địa chất tiếp theo.
Mỹ đã công bố đợt cung cấp vũ khí mới trị giá 500 triệu đô la Mỹ cho Ukraine để hỗ trợ cuộc phản công của Kiev chống lại lực lượng Nga, trong đó có xe bọc thép, đạn dược và thiết bị rà phá bom mìn.
theo lầu năm góc gói viện trợ thứ bốn mươi một của washington
Của Washington cho Kiev kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga bắt đầu, bao gồm 30 xe chiến đấu Bradley và 25 xe chở quân Stryker, nhiều tên lửa cho hệ thống phòng không Patriot và hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS, vũ khí cỡ nhỏ và hơn 22 triệu viên đạn và lựu đạn.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định gói viện trợ an ninh này có mục đích hỗ trợ cuộc phản công của lực lượng vũ trang Ukraine và đã được căn chỉnh theo đúng nhu cầu thực tế chiến trường của các đơn vị này.
Trong số này, các xe tăng Bradley và xe chở quân Stryker sẽ thay thế các xe bị hư hại trong chiến dịch.
Ngoại trưởng Thụy Điển Tobias Billstrom ngày 28 tháng 6 cho biết nước này đã đáp ứng tất cả những điều kiện mà Thổ Nhĩ Kỳ đưa ra cho vấn đề gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu trong cuộc họp báo với Ngoại trưởng Anh James Cleverly, Ngoại trưởng Billstrom nêu rõ với việc thực thi luật mới về chống khủng bố.
Stockholm đã đáp ứng được những yêu cầu cuối cùng để đảm.

Luật mới đã chính thức có hiệu lực ở Thụy Điển, trong đó quy định việc tham gia tổ chức khủng bố dưới bất cứ hình thức nào đều là phạm pháp.
Có thể thấy chúng tôi đang thực hiện phần cuối cùng của thỏa thuận.
Về phần mình, Ngoại trưởng James Cleverly cho biết London sẽ tiếp tục thúc đẩy để Thụy Điển nhanh chóng gia nhập NATO.
Ông nhấn mạnh rằng Thụy Điển cần và phải gia nhập khối quân sự này càng sớm càng tốt.
Quan điểm của Anh rất rõ ràng.
Chúng tôi muốn Thụy Điển gia nhập NATO càng sớm càng tốt.
Chúng tôi ghi nhận những bước tiến lớn mà Thụy Điển với tư cách là một quốc gia đã thực hiện để giải quyết các mối quan tâm của một số đồng minh hiện tại trong NATO.
Và Vương quốc Anh rất tự tin khi nói rằng tất cả các đồng minh NATO sẽ được an toàn hơn khi Thụy Điển gia nhập liên minh.
Chúng tôi cũng tin rằng Thụy Điển sẽ trở nên an toàn hơn với tư cách là một đồng minh trong NATO.
Vì vậy, chúng tôi sẽ tiếp tục thúc đẩy hoàn thành nhanh chóng quá trình gia nhập này.
Ngày 26 tháng 6 vừa qua, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết ông sẽ triệu tập cuộc họp khẩn cấp trong những ngày tới.
Nhằm cố gắng thuyết phục Thổ Nhĩ Kỳ nhất trí để Thụy Điển gia nhập liên minh.
Theo quy chế của NATO, quyết định kết nạp thêm bất kỳ quốc gia nào đều phải được tất cả các thành viên đồng thuận thông qua.
Đây được cho là nỗ lực cuối cùng nhằm giúp Thụy Điển trở thành thành viên NATO trước khi hội nghị thượng đỉnh của liên minh diễn ra vào tháng 7 tới tại Litva.
Thụy Điển kỳ vọng đây sẽ là dấu mốc quan trọng để họ được kết nạp vào NATO sau rất nhiều trở ngại đến từ Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong cuộc gặp với các quân nhân tại Điện Kremlin vào ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho hay.
Tập đoàn quân sự tư nhân Wagner hoàn toàn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Tổng thống Nga cho biết thêm rằng các chiến binh của Wagner được cung cấp và chi trả bởi Bộ Quốc phòng Nga và ngân sách nhà nước.
Theo đài RT, Tổng thống Nga tiết lộ trong khoảng thời gian từ tháng
Năm 2022 đến tháng 5 năm 2023, chính phủ Nga đã phân bổ hơn 86 tỷ rúp, khoảng 1 tỷ đô la Mỹ. Все, ухожу.
Cho tiền lương và các khoản ưu đãi cho các chiến binh Wagner.
Trong khi đó, người sáng lập Wagner, ông Yevgeny Prigozhin, người đồng sở hữu công ty cung cấp thực phẩm Concord,
Đã kiếm được 80 tỷ rúp, khoảng 960 triệu đô la Mỹ từ các hợp đồng nhà nước ký với công ty này.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Nga thông báo tập đoàn quân sự tư nhân Wagner chuẩn bị bàn giao vũ khí hạng nặng.
Cho các đơn vị của lực lượng vũ trang quốc gia.
Tập đoàn Wagner hiện có nhiều vũ khí giống như quân đội chính quy, bao gồm xe tăng, hệ thống phòng không và máy bay tấn công.
Một số vũ khí trong số này đã được Wagner sử dụng trong cuộc nổi loạn vào cuối tuần trước.
Các quan chức quốc phòng của Israel và nội vụ Palestine vừa có cuộc điện đàm trao đổi về tình hình bạo lực tại khu vực bờ Tây.
Trong đó nhấn mạnh việc giảm căng thẳng tại khu vực này là lợi ích chung đối với cả hai bên.
Cuộc điện đàm được thực hiện trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang.
Tại bờ Tây trong vài ngày qua khi xảy ra đụng độ gây thương vong giữa những người định cư Do Thái và người Ả Rập Palestine.
Nguyên nhân xuất phát từ các kế hoạch xây dựng thêm hơn 5.600 căn nhà mới tại một số khu định cư ở bờ Tây.
Trong đó có hơn 1.000 căn nhà tại Eli, nơi tuần trước xảy ra vụ hai tay súng Palestine nã súng, làm 4 người Israel thiệt mạng.
Các kế hoạch xây dựng thêm nhà định cư được Israel phê duyệt vào ngày 26 tháng 6 vừa qua.
Và giới quan sát nhận định, động thái này có thể làm leo thang hơn nữa căng thẳng giữa Israel và Palestine.
Ngày 27 tháng 6, Liên minh châu EU đã đạt được một thỏa thuận về việc thực hiện các biện pháp cải cách ngân hàng theo chuẩn quốc tế.
Để tránh lặp lại cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008.
Ủy ban châu Âu lần đầu tiên đề xuất thực thi luật ngân hàng vào tháng 10 năm 2000.
Tuy nhiên, gần đây, các đề xuất cải cách tập trung nhiều hơn vào các ngân hàng sau sự sụp đổ của các tổ chức cho vay ở Mỹ.
Gây trao đảo thị trường vào đầu năm nay.
Dự luật ngân hàng của EU dựa trên các biện pháp cải cách Basel III tiêu chuẩn quốc tế.
Và các ngân hàng đánh giá rủi ro tín dụng và rủi ro thị trường.
Dự luật bao gồm các điều khoản quy định các ngân hàng phải có đủ vốn và thanh khoản.
Dự luật cũng yêu cầu các ngân hàng báo cáo về tài sản kỹ thuật số.
Trong đó có tiền kỹ thuật số như Bitcoin và Ethereum.
Cũng như các hoạt động có thể gây rủi ro đến tăng trưởng bền vững như tài trợ cho các dự án nhiên liệu hóa thạch.
Các quy tắc sẽ được áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, chậm 2 năm so với thời hạn 2023 được đưa ra trước đó.
Trong một bản thảo dự kiến sẽ được công bố vào ngày hôm nay.
Liên minh châu EU kêu gọi các nước chuẩn bị đối phó với tác động ngày một sâu rộng của các cuộc xung đột do biến đổi khí hậu gây ra.
Đồng thời cảnh báo về những rủi ro từ việc can thiệp bằng công nghệ làm thay đổi khí hậu nhằm ứng phó với tình trạng ấm lên toàn cầu.
Theo đó, Ủy ban châu Âu nhận định tác động của các cuộc xung đột này sẽ ngày càng sâu rộng.
Thể hiện thông qua việc gia tăng nhu cầu viện trợ.
Gián đoạn chuỗi cung ứng và làn sóng di cư bất thường.
Biến đổi khí hậu cũng làm trầm trọng thêm rủi ro ở những khu vực chịu ảnh hưởng.
Thời tiết cực đoan có thể gây ảnh hưởng đến năng suất nông nghiệp.
Đẩy cao nguy cơ gây mất an ninh lương thực và phá hủy sinh kế của người dân.
Bản thảo cũng lưu ý về những rủi ro mới chưa được hiểu rõ liên quan đến geoengineering.
Thuật ngữ chỉ những ý tưởng can thiệp bằng công nghệ trên quy mô lớn nhằm làm mát trái đất.
Theo đó, EU sẽ ủng hộ các nỗ lực quốc tế nhằm đánh giá toàn diện các rủi ro.
Cũng như thúc đẩy các cuộc đàm phán về một khuôn khổ quốc tế để quản lý các công nghệ này.
Bản thảo trên có thể thay đổi nội dung trước khi được công bố chính thức.
Trong khi đó, các chuyên gia khí tượng mới đây đã cảnh báo về hiện tượng vòm nhiệt.
Với mức độ nguy hiểm có thể gây tử vong.
Theo các chuyên gia khí tượng, hiện tượng vòm nhiệt càng nguy hiểm hơn.
Khi mùa hè đang càng trở nên khắc nghiệt hơn.
Thời tiết mùa hè thường gắn liền với những đợt sóng nhiệt gay gắt còn được gọi là vòm nhiệt.
Vòm nhiệt xảy ra khi một vùng áp suất cao kéo dài hình thành phía trên khu vực nhất định.
Và không di chuyển trong vòng một tuần trở lên.
Áp suất cao dẫn đến thời tiết đẹp với bầu trời nhiều nắng và ít mây.
Nó khiến không khí bị dìm xuống bên dưới.
Và khi không khí chìm xuống, nó sẽ nóng lên khiến nhiệt độ tăng lên.
Chỉ riêng trong năm nay, một loạt kỷ lục về nhiệt độ cao đã được thiết lập trên toàn cầu.
Trong đó nhóm người cao tuổi rất dễ bị tổn thương do nắng nóng.
Khuyến cáo của các chuyên gia đối với thời tiết nắng nóng khắc nghiệt.
Là nên tìm nơi tránh nắng trong nhà, không nên đi ra đường khi nhiệt độ lên cao bất thường.